Bình Định là một trong những địa phương có tiềm năng rất lớn để phát triển điện mặt trời.
3 năm qua, tỉnh này đã có nhiều chính sách khuyến khích và đẩy mạnh phát triển điện mặt trời tại các hộ gia đình.
Số lượng hộ gia đình lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái tăng cao và góp phần giảm tải cho hệ thống điện lưới quốc gia.
Công ty Điện lực Bình Định cho biết, tính đến cuối tháng 3 năm 2000.
Tỉnh Bình Định đã có khoảng 600 khách hàng lắp đặt điện mặt trời áp mái.
Với tổng công suất lắp đặt là 5.200 kW tối đa, tổng sản lượng phát ngược lên lưới điện lũy kế là hơn 2,3 triệu kWh. Từ khi mà tôi lắp cái năng lượng mặt trời á, thì tôi thấy rằng là nói chung là cái hiệu quả tốt. Tức là nếu mà trước đây mà những cái tháng mà.
Nhiều á thì nó có thể là lên tới triệu hai, triệu rưỡi á. Nhưng mà bây giờ mình lắp cái này á thì nó giảm được một nửa. So ra hồi xưa mình chưa xài năng lượng mặt trời thì một tháng mình xài khoảng 500 ngàn tiền điện. Nhưng bây giờ là có điện mình đã bắt cái dòng điện năng lượng mặt trời thì một tháng nó đẩy cho mình 2 triệu, thì so với trước nó lời được gấp 4 lần. Đến nay, Công ty Điện lực Bình Định đã thanh toán sản lượng điện mua từ 244 khách hàng.
Với tổng số tiền 631 triệu đồng.
Còn hơn 300 khách hàng chưa thanh toán.
Nhằm tạo thuận lợi cho khách hàng, công ty điện lực Bình Định đã thực hiện các quy trình đấu nối.
Mua bán điện từ hệ thống điện mặt trời áp mái, lắp đặt công tơ hai chiều miễn phí.
Chốt chỉ số điện năng, thanh toán tiền kịp thời cho khách hàng.
Đối với ngành điện thì sẽ cam kết là sẽ mua hết toàn bộ các cái sản lượng điện mà khách hàng lắp đặt thừa phát ra lưới.
Trong năm 2020, Công ty Điện lực Bình Định đề ra kế hoạch phát triển hệ thống điện mặt trời áp mái.
Với tổng công suất 15 MW tối đa.
Thời gian tới, tỉnh Bình Định tiếp tục đẩy mạnh hỗ trợ tư vấn.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp, hộ gia đình lắp đặt hệ thống năng lượng điện mặt trời.
Góp phần bảo vệ môi trường, giảm tải cho lưới điện quốc gia.